Nhân kỷ niệm 91 năm Ngày Công đoàn Việt Nam, tối ngày 28 tháng 7, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải thưởng Nguyễn Văn Linh lần thứ hai.
Tới dự có các đồng chí Trương Thị Mai, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Dân vận Trung ương.
Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, Nguyễn Đình Khang, Ủy viên Trung ương Đảng.
Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam, cùng dự có các cơ quan bộ ngành trung ương và một số Tổng Liên đoàn Lao động các tỉnh địa phương.
Giải thưởng Nguyễn Văn Linh được trao cho những cán bộ công đoàn xuất sắc trong năm là sự ghi nhận, biểu dương, động viên sâu sắc đối với đội ngũ cán bộ công đoàn cả nước.
Đồng chí Trương Thị Mai đánh giá cao và chúc mừng 10 cán bộ công đoàn tiêu biểu được vinh dự nhận giải.
Đề nghị các cán bộ công đoàn xuất sắc sẽ tiếp tục nỗ lực, góp phần xây dựng tổ chức công đoàn ngày càng vững mạnh, nhận thức đầy đủ yêu cầu của tình hình mới.
Làm tốt vai trò đại diện, chăm lo, bảo vệ lợi ích hợp pháp, chính đáng và góp phần nâng cao cuộc sống của người lao động.
Đồng thời tiếp tục là cầu nối quan trọng giữa Đảng với hàng chục triệu người lao động Việt Nam, góp phần xây dựng giai cấp công nhân Việt Nam lớn mạnh.
Phát triển nhanh về số lượng, nâng cao chất lượng, đáp ứng yêu cầu phát triển đất nước.